Trong lúc đang hành nghề đánh bắt trên biển, một thuyền viên tàu cá đã bị dây lưới mắc vào chân.
Cuốn xuống nước dẫn đến ngạt nước và đang trong tình trạng nguy kịch.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, Trung tâm Việt Nam yêu cầu Đài Thông tin Duyên Hải Hồ Chí Minh.
Kết nối thông tin với bác sĩ Viện Y học biển để tư vấn y tế cho thuyền viên bị nạn.
Đồng thời điều động tàu chuyên dụng SR 413 thường trực tại Vũng Tàu rời cầu đi cứu nạn khẩn cấp.
Hiện nạn nhân đang được Trung tâm cấp cứu 115 Bệnh viện Lê Lợi thành phố Vũng Tàu tiếp nhận để tiếp tục cấp cứu.